Thưa quý vị, nằm trong chuỗi các hoạt động hành trình tri ân, sáng nay Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp Công an tỉnh Hà Giang, Hội Cựu chiến binh Mặt trận Vị Xuyên đã làm lễ dâng hương dâng hoa tưởng nhớ tri ân sâu sắc tới các anh hùng liệt sĩ đã chiến đấu hy sinh tại đài tưởng niệm 468 tại thôn Nậm Ngặt, xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang và nhà bia ghi danh các anh hùng liệt sĩ Vị Xuyên.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Công an tỉnh Hà Giang và Hội Cựu chiến binh Mặt trận Vị Xuyên đã bày tỏ lòng biết ơn to lớn trước những hy sinh của thế hệ cha anh đi trước và nguyện tiếp bước phát huy những truyền thống tốt đẹp, từ đó nêu cao tinh thần trách nhiệm, tận tụy với công việc, góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.

Ghi danh các anh hùng liệt sĩ Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã trở thành ngôi nhà chung trong những ngày tháng 7 lịch sử. Mỗi cán bộ chiến sĩ hôm nay đều mang trong mình những ký ức hào hùng về các chiến sĩ năm xưa, những người đã hy sinh máu xương để bảo vệ từng tấc đất biên giới của Tổ quốc.